Liên quan đến vụ án nổ súng AK giết 5 người xảy ra ở huyện Củ Chi.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm vừa phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam 11 đối tượng để cơ quan công an điều tra về các tội tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Vào ngày 30 tháng 1, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can, phát lệnh truy nã toàn quốc.
Đối với Lê Quốc Tuấn về tội giết người, cướp tài sản, tàng trữ và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Quá trình truy bắt, xác định địa điểm lẩn trốn của Lê Quốc Tuấn là tại căn nhà hoang.
Tại khu vực ấp Tân Hòa, xã Tân Hiệp, huyện Hóc Môn.
Vào tối ngày 13 tháng 2, lực lượng đặc nhiệm của Bộ Công an và Công an thành phố đã triển khai.
Các phương án vây bắt đối tượng. Cho đến 22 h 15 phút, lực lượng công an xác định đối tượng Lê Quốc Tuấn.
Liên tục di chuyển lên đạn súng AK, bắn ba phát súng về phía lực lượng truy bắt với thái độ chống trả đến cùng.
Nhằm đảm bảo an toàn cho lực lượng vây bắt và người dân, lực lượng công an đã buộc phải nổ súng tiêu diệt đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ một khẩu súng AK và 9 viên đạn.
Sau 20 ngày lẩn trốn cho đến sáng ngày hôm nay, tại thôn Khau Chủ, xã Thanh Vận, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Đối tượng Nguyễn Đình Ong sinh năm 1975, trú tại địa chỉ trên, là nghi phạm đã giết vợ vào ngày ba Tết đã ra đầu thú.
Đối tượng đã được khống chế và đưa về phòng cảnh sát hình sự công an Bắc Kạn.
Sau nhiều ngày lực lượng công an truy tìm, vận động, thuyết phục, đồng thời sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Sử dụng loa phóng thanh kêu gọi, chốt chặn tại các địa điểm, khép chặt vòng vây.
Đối tượng không có đường tháo lui nên đã ra đầu thú.
Sai trái hết rồi, về nông nổi là vợ chồng cũng từ hôm 29 là vợ chồng cũng chửi bới nhau, ghét nhau đến bây giờ là đến mấy ngày Tết ấy, là em cũng ở nhà cũ trên kia, là không về nhà đúng mùng 3, sáng mùng 3 chưa chưa tầm mùng 10 giờ, 11 giờ, 12 giờ tầm đấy là về nhà, xong rồi tối lại lên làng bản, chiều lên làng bản chơi tí, là vào sân bóng chơi một tí, xong rồi về, quay về thì đến nhà thì vợ lại chửi chứ là.
Mấy câu nữa lại đập nhau, là lúc đấy là không biết thương tay nữa, là bây giờ không nhớ nữa.
Lúc đập vợ xong thì hoảng hốt quá, thì sợ quá thì chạy lên đồi ở.
Khát nước là xuống ao uống, xong là lại lấy xách nước thế này lên đồi, lúc nào khát thì uống, lúc nào khát lại xuống.
Trước đó vào ngày 27 tháng 1 năm 2020, tức mùng 3 Tết, bà Hà Thị Duyên, 44 tuổi, vợ của Ong.
Được người nhà phát hiện trong tư thế nằm ngủ, đắp chăn kín từ đầu đến chân, trên người có nhiều vết thương.
Trong nhà có nhiều vết máu. Bà Duyên được đưa đi cấp cứu nhưng được xác định đã tử vong.
Kết quả khám nghiệm ban đầu cho thấy bà Duyên bị vỡ hộp sọ, đa chấn thương dẫn đến tử vong.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng trước pháp luật.
Sáng ngày hôm nay, 150 cán bộ chiến sĩ thuộc nhiều đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Lâm Đồng đã bất ngờ đột kích kiểm tra quán Bar Ran.
Số 4 đường Lê Hồng Phong, phường 4 thành phố Đà Lạt và phát hiện 92 đối tượng đang sử dụng ma túy.
Tại hiện trường, khi thấy đoàn kiểm tra, nhiều đối tượng đã vứt bỏ ma túy vương vãi ngay trên sàn nhà.
Cơ quan công an đã bắt quả tang 5 đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đồng thời lập biên bản hàng chục trường hợp về việc tổ chức sử dụng ma túy trái phép.
Tất cả 311 người gồm khách và nhân viên đều được đưa về trụ sở công an tỉnh Lâm Đồng để tiếp tục làm việc.
Qua kiểm tra nhanh xác định 92 người dương tính với ma túy, trong đó có 5 nhân viên phục vụ của quán.
Bên cạnh đó, đoàn kiểm tra cũng đã tạm giữ 140 chai rượu do nước ngoài sản xuất.
Chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ cùng một số công cụ hỗ trợ trái phép.
Thời gian vừa qua trên các phương tiện truyền thông.
Cơ quan chức năng đã đăng tải và cảnh báo đến người dân.
Về các phương thức thủ đoạn lừa đảo thông qua mạng xã hội.
Tuy nhiên, do phương thức thủ đoạn của các đối tượng phạm tội ngày càng tinh vi.
Nên vẫn có không ít người bị mắc bẫy.
Tại địa bàn thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau đã xuất hiện một hình thức lừa đảo mới.
Và bị hại chủ yếu là những người bán hàng qua mạng internet.
Làm việc với cơ quan công an, một người dân trú ở phường 1 thành phố Cà Mau cho biết.
Vào ngày 12 tháng 2, có đối tượng sử dụng tài khoản Facebook liên hệ với anh.
Để mua 5 cây khoan với số tiền 5 triệu.
Sau khi thỏa thuận giá, đối tượng cho rằng đang ở xa.
Nên yêu cầu anh cung cấp thông tin tài khoản và gửi đường link để đăng nhập mới nhận tiền.
Tuy nhiên, sau khi cung cấp thông tin, không những không nhận được tiền.
Mà anh còn phát hiện trên 43 triệu đồng trong tài khoản của mình.
Đã bị chuyển đi cho người khác.
Bên cái trang web đó mình nhập vô thì thấy là thông tin là mình là người nhận tiền.
Thì mình nhập cái số tài khoản mình vô, mật khẩu với cái mã OTP vô.
Để mình.
Mình chuyển tiền, mình nhận tiền thôi.
Nhưng mà đồng thời mình không để ý cái mã OTP đó ngân hàng gửi về cho mình.
Là cái mã chuyển tiền chứ không phải mã nhận tiền.
Mình nhập vô cái mã OTP vô cái trang web đó là mình mất hết tiền trong tài khoản.
Còn đây là một người dân đang tạm trú tại thành phố Cà Mau.
Chuyên nghề bán cá cảnh online.
Một đối tượng sử dụng Zalo tên Minh Hằng đã kết bạn.
Và đặt mua hơn 400 con cá cảnh với giá 500 triệu đồng.
Giao dịch xong, rất nhanh chóng có tin nhắn báo.
Anh đã nhận được tiền và phải cung cấp các thông tin về tài khoản, mật khẩu, mã xác nhận.
Ngay sau khi thực hiện các bước trên thì toàn bộ số tiền 12.700.000 đồng.
Trong tài khoản của anh đã biến mất.
Nó có ba bước, thì tới cái bước thứ ba thì có lấy một cái mã OTP.
Thì cái bước đó là sẽ có một cái mã OTP gửi về cái máy của mình.
Nhưng mà lúc đó mình cũng sơ ý là cái mã OTP đó là lại từ bên OCB.
Từ bên ngân hàng của mình nhắn qua.
Thì khi mình cung cấp cái số OTP đó thì.
Cái đối tượng là trong vòng chưa tới một phút là.
Cái tiền mình, tất cả số dư mình chuyển qua bên kia.
Theo công an thành phố Cà Mau, trước đây trên địa bàn đã xuất hiện các kiểu lừa đảo.
Như sử dụng internet để giao bán hàng với giá rẻ.
Trang mạng xã hội Zalo, Facebook mạo danh người thân hoặc cán bộ nhà nước để chiếm đoạt tài sản.
Tuy nhiên, các vụ việc xảy ra gần đây là kiểu lừa đảo với hình thức mới có tính chất tinh vi hơn.
Đối tượng nó kêu mình làm gì mình làm đấy.
Nó kêu mình điền cái mã số như thế nào mình lại điền vào như đó.
Mà mình vô tình nó có những cái điện thì nó rất là cần thiết trong cái thực tế.
Thí dụ bây giờ tên người rồi cái số tài khoản để mình chuyển tiền là cái đó là cái phải có.
Nhưng mà cái mã OTP thì tất nhiên là mình không thể là mình cung cấp được.
Cho nên là mình giữa cái thật và cái giả, giữa cái nên làm và những cái không nên làm.
Nó lẫn lộn trong đó, mình lại là quên.
Mình lại là sơ ý, mình lại là điền luôn cái mã đó là cho nó.
Cho nên nó chiếm dụng luôn cái tài khoản của mình, nó rút hết tiền ở trong cái tài khoản của mình.
Còn một người nữa mà.
Thông qua hình thức lừa đảo trên, cơ quan chức năng khuyến cáo người dân.
Nhất là những người thường giao dịch chuyển tiền qua mạng internet.
Cần phải hết sức cảnh giác và không nên cung cấp mật khẩu, mã OTP tài khoản của mình cho người khác.
Khi phát hiện nghi vấn, cần báo ngay cho cơ quan chức năng để kịp thời ngăn chặn.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Đã chào xã giao quốc vương Brunei Darussalam Haji Hassanal Bolkiah.
Quốc vương Brunei Haji Hassanal Bolkiah hoan nghênh và đánh giá cao chuyến thăm Brunei của Bộ trưởng Tô Lâm.
Và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam trong việc góp phần củng cố quan hệ hợp tác giữa Brunei và Việt Nam.
Đặc biệt giữa các cơ quan thực thi pháp luật Brunei với Bộ Công an Việt Nam.
Đánh giá cao kết quả hội đàm giữa Bộ trưởng Bộ Quốc phòng thứ hai.
Kiêm Chủ tịch Hội đồng An ninh Quốc gia Brunei với Bộ trưởng Tô Lâm.
Mong muốn thời gian tới, hai bên tiếp tục tăng cường hợp tác trong lĩnh vực mà hai bên có thế mạnh.
Nhất là trong đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, khủng bố quốc tế, tội phạm ma túy, tội phạm mạng và tội phạm kinh tế.
Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn Quốc vương đã dành thời gian tiếp.
Truyền lời thăm hỏi của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Và Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc.
Đến quốc vương Haji Hassanan Bolkiah, chúc đất nước và nhân dân Brunei Darussalam ngày càng phát triển phồn vinh và thịnh vượng.
Quốc vương Haji Hassanal Bolkiah đã gửi lời cảm ơn chân thành tới Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và các nhà lãnh đạo Việt Nam đã dành sự quan tâm tới quốc vương.
Trong chuyến thăm Việt Nam hồi tháng 3 năm 2019.
Chúc mừng những thành tựu mà Việt Nam đã đạt được trong thời gian qua.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, chuyến thăm Việt Nam vào tháng 3 năm 2019 của Quốc vương.
Đã đánh dấu một dấu mốc quan trọng và hết sức có ý nghĩa trong quan hệ song phương Việt Nam Brunei.
Đặc biệt khi hai nước nâng cấp quan hệ lên đối tác toàn diện.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Quốc vương Haji Hassanal Bolkiah tiếp tục ủng hộ và chỉ đạo các cơ quan thực thi pháp luật của Brunei.
Tăng cường hợp tác trong việc bảo đảm an ninh quốc gia và đấu tranh phòng chống tội phạm với Bộ Công an Việt Nam.
Đề nghị hai bên sớm xây dựng chương trình hành động triển khai quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Brunei.
Trong thời gian ở thăm Brunei.
Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an cũng đã tới thăm và nói chuyện thân mật với cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Brunei.
Phát biểu tại đây, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết.
Năm 2019, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm tham nhũng kinh tế và lợi dụng chức vụ.
Được Đảng, Nhà nước và lực lượng Công an Nhân dân đặc biệt quan tâm.
Nhiều biện pháp, kế hoạch nghiệp vụ được thực hiện hiệu quả.
Tiến độ điều tra xử lý các vụ án vụ việc thuộc diện Ban chỉ đạo về phòng chống tham nhũng theo dõi được đảm bảo đúng hạn.
Công tác phong tỏa, thu hồi, kê biên tài sản được tập trung đẩy mạnh và triệt để hơn.
Tỷ lệ phạm pháp hình sự năm 2019 giảm 7,39% so với năm 2018.
Tình hình an ninh đối ngoại được đảm bảo.
Cùng với đó, công tác hợp tác quốc tế của lực lượng công an nhân dân được đẩy mạnh toàn diện về cả chiều rộng và chiều sâu.
Các cơ chế hợp tác song phương và đa phương đạt được nhiều hiệu quả.
Hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật Brunei được triển khai ở tất cả các cấp, trên cả kênh song phương và đa phương.
Hai bên đã có những trao đổi hiệu quả và thực chất trong lĩnh vực bảo đảm an ninh và phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Để đạt được kết quả trên, thay mặt lực lượng Công an Nhân dân, Bộ trưởng Tô Lâm gửi lời cảm ơn tới Bộ Ngoại giao, các cơ quan đại diện ở nước ngoài và Đại sứ quán Việt Nam tại Brunei.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định sự phối hợp hiệu quả giữa lực lượng Công an Nhân dân với Bộ Ngoại giao và các cơ quan đại diện ở nước ngoài là một trong những yếu tố then chốt để đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội từ xa.
Trong thời gian tới, tình hình thế giới và khu vực tiếp tục có những diễn biến phức tạp, khó lường.
Năm 2020, Việt Nam vừa là Chủ tịch ASEAN, vừa là Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, cũng như có nhiều nhiệm vụ quan trọng khác.
Do đó, quan hệ Việt Nam Brunei cần được thúc đẩy toàn diện, nhất là hợp tác phòng chống tội phạm, tăng cường ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn quốc tế và khu vực, trong đó có ASEAN và Liên Hợp Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị cán bộ, nhân viên Đại sứ quán tiếp tục thúc đẩy hợp tác toàn diện giữa hai nước, bao gồm hợp tác phòng chống tội phạm, kịp thời phối hợp với Bộ Công an trong lĩnh vực an ninh trật tự.
Nhằm bảo đảm an ninh, hòa bình, ổn định và phát triển của mỗi nước, đóng góp vào an ninh và thịnh vượng trong khu vực, tiếp tục hoàn thành tốt các nhiệm vụ do Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Bản tin nhật ký an ninh ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.